Nạn nhân chạy thận bị tử vong tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình vào chiều tối ngày hôm qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình cho biết đã thay đổi quyết định khởi tố bị can.
Đối với bác sĩ Hoàng Công Lương, chú tại xã Sủ Ngòi, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Sau khi tiến hành điều tra, có căn cứ xác định hành vi của bị can Hoàng Công Lương không phạm vào tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Công an tỉnh Hòa Bình thay đổi quyết định khởi tố bị can thành tội vô ý làm chết người.
Liên quan đến vụ việc, hôm qua cơ quan điều tra cũng đã khởi tố bị can đối với ông Trương Quý Dương.
Nguyên Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Như thông tin đã đưa, vào ngày 29 tháng 5 năm 2017, tại nguyên đơn thận nhân tạo thuộc khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Có 18 bệnh nhân đang chạy thận nhân tạo thì xuất hiện đồng loạt triệu chứng của sốc phản vệ, khiến 9 nạn nhân bị tử vong.
Nguyên nhân được xác định là nguồn nước cung cấp cho việc lọc thận, chạy thận nhân tạo.
Các thiết bị được bảo dưỡng và đưa vào hoạt động, không kiểm định đúng quy trình.
Tại tỉnh Đắk Lắk, công an tỉnh này cũng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phan Thị Đào.
Chú huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Cạn để tiếp tục điều tra về hành vi vận chuyển 22 bánh heroin từ Lào về Việt Nam.
Đối tượng Đào bị bắt giữ vào sáng ngày 14 tháng 8 khi cất giấu 22 bánh heroin trong một chiếc động cơ máy trên xe khách đi xuống tp Hcm.
Cơ quan điều tra xác định Đào được một người phụ nữ tên Hiền ở thành phố Ninh Bình thuê vận chuyển 22 bánh heroin từ Lào về thành phố Hồ Chí Minh với số tiền công là 50 triệu đồng.
Đào đã sang Lào nhận ma túy rồi vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh qua cửa khẩu Bờ Y. Tuy nhiên, hành vi của Đào đã bị công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện bắt giữ.
Ngoài vụ vận chuyển này, trước đó Đào đã hai lần sang vận chuyển thuê ma túy.
Cho người phụ nữ tên Hiền với số tiền công là 50 triệu đồng mỗi lần.
Có thể thấy tội phạm về ma túy đang hoạt động ngày càng tinh vi với số lượng vận chuyển ngày càng lớn.
Tại địa bàn tỉnh Bắc Giang, mới đây Công an thành phố Bắc Giang đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh và Bộ Công an.
Đã bắt quả tang một đối tượng đang tàng trữ vận chuyển mua bán trái phép 9 bánh heroin tại tỉnh lộ 293 thuộc thôn Văn Sơn, xã Tân Tiến, thành phố Bắc Giang.
Qua công tác nghiệp vụ, công an thành phố Bắc Giang phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Hải, chú xã Ngọc Vân, huyện Tân Yên.
Có liên quan đến một đường dây mua bán vận chuyển ma túy liên tỉnh đi qua địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Công an thành phố Bắc Giang đã xác lập chuyên án, tập trung lực lượng, biện pháp vào cuộc điều tra.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an thành phố đã phát hiện và xác định được một đối tượng là Nguyễn Văn Hải, sinh năm 1980, ở Đồng Bông, Ngọc Vân, Tân.
Yên là một địa bàn trọng điểm về ma túy, có là hoạt động vận chuyển ma túy với số lượng lớn qua địa bàn thành phố để đi tuyến biên giới Lạng Sơn.
Sau khi thu thập đầy đủ thông tin thì công an thành phố đã xác lập chuyên án 818M để đấu tranh.
Ngày 15 tháng 8, trong khi đối tượng Hải đang di chuyển trên tỉnh lộ 293 bằng xe ô tô cùng hai đối tượng khác.
Tổ công tác của công an thành phố Bắc Giang và các đơn vị nghiệp vụ ra hiệu lệnh dừng xe.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trên xe có 9 bánh hình chữ nhật nghi là heroin, 17 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Ngay lập tức, công an thành phố Bắc Giang đã không chế đối tượng đưa về cơ quan công an để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Văn Hải đã khai nhận toàn bộ 9 bánh có hình chữ nhật trên xe ô tô là heroin.

qua kiểm tra lực lượng công an tp bắc giang và các đơn vị nghiệp vụ ra hiệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan

Đối tượng Đặng Trần Tiến, trú tại thôn Đồng Sạt, xã Đồng Khê, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, vừa bị khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại khu vực tổ 2 phường Tân An, thị xã Nghĩa Lộ, phát hiện chiếc xe mô tô nhãn hiệu Honda của anh Nguyễn Trọng Đạo.
Dựng trước cửa nhà và cắm sẵn chìa khóa ở xe.
Đối tượng Đặng Trần Tiến liền lại gần và dắt chiếc xe ra ngoài.
Sau đó điều khiển xe tẩu thoát.
Tiến đi xe ô tô khách xuống Hà Nội làm thuê.
Tại một quán phở tại huyện Thanh Trì cho đến ngày 21 tháng 8.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghĩa Lộ.
Đã triệu tập đối tượng Tiến.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi trộm cắp tài sản của mình.
Mong muốn làm việc tại cơ quan nhà nước, nhiều nạn nhân tiếp tục sa bẫy lừa đảo.
Hai đối tượng là Hà Thị Bích Ngọc và Nguyễn Diệu Hương.
Giả vờ có khả năng xin việc đã nhận tiền của nhiều nạn nhân.
Hứa hẹn xin việc làm nhưng không thực hiện.
Hành vi của hai đối tượng đã bị công an tỉnh Hà Giang bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
quá trình điều tra cơ quan điều tra xác định trong các năm hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Hà Thị Bích Ngọc và Nguyễn Diệu Hương cùng chú thành phố Hà Giang.
Đã có hành vi lừa đảo với hình thức là nhận hồ sơ và tiền.
Để xin việc làm tại các cơ quan nhà nước của nhiều bị hại.
Với số tiền gần 1,5 tỷ đồng.
Trong khi cả hai đối tượng đều không có khả năng xin việc.
Số tiền trên thực chất là các đối tượng đã chiếm đoạt sử dụng vào mục đích cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với hai đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, không chỉ có người đi đường mà học sinh cũng là một trong những mục tiêu.
Thường xuyên của tội phạm cướp giật tài sản.
Bởi các em thường dễ dàng có những sơ hở.
Thêm vào đó là sự non nớt chưa biết phản kháng trước nhiều tình huống bất ngờ.
Khi bị cướp tài sản, tuy giá trị tài sản không nhiều.
Thế nhưng thường gây nên nỗi ám ảnh sợ hãi, ảnh hưởng đến tâm lý quá trình học tập của các em.
Và mới đây, Công an huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang đã phải vào cuộc bắt giữ một nhóm đối tượng.
Chuyên cướp tài sản của học sinh, giúp các em yên tâm đến trường.
Cuối tháng 7 vừa qua, em Đỗ Thị Tuyết Nhi trú tại xã Long Trung, huyện Cai Lậy.
Đang điều khiển xe đạp điện trên một đoạn đường vắng thuộc ấp 6 xã Long Trung.
Thì bất ngờ có hai đối tượng điều khiển xe mô tô chạy cùng chiều.
Áp sát giật ba lô của Nhi để trước rổ xe rồi tẩu thoát.
Trong ba lô có 160.000 đồng và một điện thoại di động.
Công an bắt được hai đối tượng Phạm Quốc Duy sinh năm 2001, ngụ xã Long Trung.
Và Nguyễn Nguyên Phúc, ngụ Mỹ Thạnh A, xã Long Tiên.
Hai đối tượng khai nhận điều khiển xe dọc theo các tuyến đường từ ấp 5 đến ấp 6.
Tìm mít hái trộm nhưng không có nên đã giật cặp của Nhi.
Ngoài ra, Phúc còn khai nhận trước đó Phúc đã cùng Nguyễn Minh Huy, ngụ xã Long Trung.
giật túi xách của một nữ sinh trên đoạn đường thuộc ấp 12, xã Long Trung, huyện Cai Lậy.
Chạy vô tới đập ba dầu nó từ từ nó mới giục đồ hết.
Cặp, viết, bút, máy tính, giấy chứng minh, giục hết.
Ở dưới vòng vòng mấy kinh.
Rồi xong rồi nó còn lại.

Giục cái bóp luôn.
Nó chia người một người 300 ngàn.
Ba đối tượng phạm tội có tuổi đời còn rất nhỏ.
Do bỏ học sớm, lại thiếu sự quan tâm, quản lý giáo dục của gia đình.
Nên bị bạn bè lôi kéo dẫn đến vi phạm pháp luật.
Hiện công an huyện Cai Lệ ra quyết định khởi tố tạm giam đối với Phạm Quốc Duy.
Riêng Nguyễn Nguyên Phúc và Nguyễn Minh Huy.
Giao cho công an xã Long Trung lập hồ sơ quản lý.
Tuần tra trên các tuyến địa bàn.
Nâng cao ý thức của các em học sinh trong việc bảo quản tài sản.
Kịp thời phát hiện những cái hành vi vi phạm để có biện pháp xử lý triệt để.
Nhằm để răn đe giáo dục.
Bên cạnh các biện pháp của lực lượng công an.
Gia đình và nhà trường cần có sự phối hợp chặt chẽ.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh trong quá trình lưu thông trên đường.
Vấn đề cảnh giác không chỉ đối với riêng các em học sinh là nạn nhân.
Mà cần phải thực hiện tốt việc quản lý.
Giáo dục con em, người thân trong gia đình.
Phòng tránh trường hợp phạm tội khi còn quá nhỏ như các trường hợp này.
Thưa quý vị, Tết Trung thu đang tới gần.
Và đi cùng với niềm hân hoan là nỗi lo về bánh trung thu không rõ nguồn gốc.
Cùng với lực lượng chức năng cả nước đang siết chặt công tác đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Đắk Lắk vừa phối hợp với công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Bắt giữ hàng trăm chiếc bánh trung thu không có giấy tờ hợp pháp.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra và phát hiện trong khoang xe khách.
Chạy tuyến Hà Nội Đắk Lắk có gần 600 chiếc bánh trung thu.
Toàn bộ số bánh này đều mang nhãn mát nước ngoài.
Tài xế là Nguyễn Văn Thành, chú tại xã Pơng Drang, huyện Crong Quốc, tỉnh Đắk Lắk khai nhận.
Số hàng trên được mua từ các tỉnh phía Bắc mang về bán tại Đắk Lắk để kiếm lời.
Và toàn bộ số hàng không có giấy tờ mua bán hợp pháp.
Hiện cơ quan chức năng đã thu giữ toàn bộ số hàng và tiến hành các bước xử lý theo quy định của pháp luật.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ trưởng Bộ Công an.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Và khai giảng năm học mới 2018-2019.
Bộ Công an đã yêu cầu công an các đơn vị địa phương mở tháng cao điểm.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Mục tiêu cao nhất được đặt ra trong đợt cao điểm lần này là đảm bảo nhu cầu đi lại vui chơi.
Vận tải hành khách hàng hóa của nhân dân được thông suốt an toàn.
Kiềm chế tai nạn giao thông và không để xảy ra các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Các vụ liên quan đến phương tiện chở khách.
Giảm ùn tắc giao thông nhất là tại thành phố lớn và các tuyến giao thông trọng điểm.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm và vi phạm pháp luật trên các tuyến giao thông.
Tháng cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông bắt đầu từ nay đến hết ngày 21 tháng.
Cục Cảnh sát Giao thông tiếp nhận các thông tin quần chúng nhân dân phản ánh về tình hình trật tự an toàn giao thông.
qua số điện thoại sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn hai nghìn sáu trăm linh tám và chín trăm chín mươi năm sáu nghìn bảy trăm sáu mươi bảy
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin 113 online ngày hôm nay.
Và ngay bây giờ xin mời quý khán giả cùng tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Cùng với biên tập viên Anh Vũ và Thu Thủy.
Vâng, cảm ơn biên tập viên Đinh Hạnh về những tin tức chị đã cung cấp tới quý vị khán giả.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục.
Với những thông tin về truy nã tội phạm sau ít phút.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Lâm Hoàng Long, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Bưng Thum, xã Long Phú, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Là đối tượng Lê Văn Tới, sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Long, xã Bình Ninh, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Còn về tội chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Công an huyện Cần Đước, tỉnh Long An đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Văn Thuận, sinh năm 1975.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Long Thới A, xã Long Thuận, thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.